Trường Đại học và Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm vừa ứng dụng thành công sóng cao tần trong điều trị bướu giáp nhân.
Đây là một thành tựu mới trong nghiên cứu khoa học nhằm giúp bệnh nhân tiếp cận được kỹ thuật điều trị tiên tiến và đạt hiệu quả cao.
Để ứng dụng thành công phương pháp điều trị mới, Bệnh viện Đại học Y đã áp dụng thành công phương pháp điều bướu giáp nhân cho 50 bệnh nhân bằng sóng cao tần RFA.
Phương pháp này mở ra cơ hội cho các bệnh nhân có bướu giáp lành tính nhưng điều trị nội khoa không hiệu quả, ngại phẫu thuật hoặc phẫu thuật nhưng tái phát.
Tùy theo kích thước của khối biếu, bác sĩ sẽ chỉ định số lần điều trị khác nhau.
Đối với khối bướu có đường kính trên dưới 3 cm, thường điều trị 2 đến 3 đốt, đốt hết hoàn toàn.
Sau khi thực hiện kỹ thuật, kích thước khối u sẽ giảm từ 70 đến 80% trong tháng đầu tiên.
Chỉ định của phương pháp này cho những trường hợp bướu giáp lành tính, đơn nhân hoặc là đa nhân.
Lành tính. Và cái hiệu quả của nó thì ở đây chúng tôi đã làm nhiều trường hợp và cho thấy hiệu quả.
Chúng ta chưa làm báo cáo, tuy nhiên là rất hiệu quả, rất là lớn.
Chúng ta thấy rằng các nước đã áp dụng từ lâu, từ năm 2002 cho đến giờ thì hàng ngàn, hàng ngàn, hàng ngàn bệnh nhân và cho thấy hiệu quả nó hơn hẳn các phương pháp cũ.
Ưu điểm của phương pháp này điều trị được triệt để, không để lại biến chứng, người bệnh phục hồi nhanh, có thể xuất viện trong 1 đến 2 giờ sau khi phẫu thuật.
Cách đây khoảng 10 năm thì tôi cũng đã phát hiện ra là bị tuyến giáp.
Tôi cũng có đi điều trị ở một số bệnh viện thì cũng điều trị bằng nội khoa.
Nhưng mà thời gian thì thấy cái nhân giáp nó không có giảm, nó vẫn lớn lên.
Thì tình cờ vừa rồi thì tôi có thông tin ở trên mạng được biết là ở Bệnh viện Đại học Y Dược có một cái phương pháp mổ mới.
Tức là không phải mổ hở, sẽ đem lại nhiều sức khỏe cho bệnh nhân.
Trước đây, phẫu thuật bằng phương pháp bóc nhân hoặc cắt tuyến giáp có ảnh hưởng của gây mê trên hô hấp và tim mạch hoặc gây biến chứng sau phẫu thuật, gây tổn thương thần kinh, mạch máu, suy giáp, nhưng bằng phương pháp ứng dụng sóng cao tần đạt hiệu quả cao và không có biến chứng, sức khỏe của người bệnh phục hồi nhanh hơn.
Là cái cơ sở.